Tại trụ sở Trung ương Đảng, Ban Bí thư đã họp dưới sự chủ trì của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương tại tờ trình số 111 ngày 27 tháng 4 năm 2018.
Về việc đề nghị xem xét thi hành kỷ luật đối với đồng chí Phan Thị Mỹ Thanh, Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Nai, Ban Bí thư nhận thấy.
Trong thời gian làm giám đốc Sở Công nghiệp từ năm 2003 đến tháng 1 năm 2009.
Đồng chí Phan Thị Mỹ Thanh đã thiếu trách nhiệm trong thực thi nhiệm vụ, công vụ.
Không chỉ đạo xây dựng cơ sở hạ tầng của dự án khu tập thể nhà máy dệt Thống Nhất.
Trong khi đã thu tiền của các hộ dân, đồng ý để kế toán Sở Công nghiệp gửi số tiền còn lại.
Của dự án vào công ty gỗ Tân Mai.
Khi chuyển công tác, đồng chí đã không bàn giao dự án cho người kế nhiệm, dẫn đến khiếu kiện đông người.
Kéo dài, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự của địa phương, gây hậu quả nghiêm trọng.
Làm giảm uy tín của cơ quan quản lý nhà nước.
Với cương vị Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thời gian từ tháng 6 năm 2011 đến hết tháng 9 năm 2015.
Đồng chí đã ký nhiều văn bản của Ủy ban Nhân dân tỉnh nhưng không xem xét nội dung tham mưu của sở ngành chuyên môn.
Vi phạm pháp luật, vi phạm quy chế làm việc của Ủy ban nhân dân tỉnh về trình tự, thủ tục đầu tư dự án.
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ trong việc ký quyết định số 2230 ngày 21 tháng 7 năm 2000.
Nhân dân tỉnh chấp thuận chủ trương đầu tư dự án lấn sông Đồng Nai, không báo cáo, xin ý kiến các bộ ngành trung ương.
Theo kết luận của Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Ký một số quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh thể hiện sự ưu ái, tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp của gia đình.
Thực hiện các dự án thuộc lĩnh vực đồng chí phụ trách, trong đó có dự án không thuộc lĩnh vực được phân công.
Trực tiếp phụ trách, báo cáo sai sự thật về khối lượng tiến độ đã thực hiện của dự án nhằm mục đích.
Trục lợi cho doanh nghiệp của gia đình mình.
Thiếu ý thức tổ chức kỷ luật, vi phạm nghiêm trọng quy chế về công tác đối ngoại, nhiều lần sử dụng hộ chiếu ngoại giao.
Để đi nước ngoài với mục đích cá nhân, giải quyết việc riêng, thậm chí có lần xuất cảnh ra nước ngoài.
Không báo cáo tổ chức theo quy định.
Những vi phạm khuyết điểm của đồng chí Phan Thị Mỹ Thanh rất nghiêm trọng, gây bức xúc trong cán bộ.
Đảng viên và nhân dân, làm ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và cá nhân đồng chí.
Căn cứ quy định số 102 của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Phan Thị Mỹ Thanh bằng hình thức cách tất cả các chức vụ trong Đảng.
Đề nghị Đảng đoàn Quốc hội chỉ đạo thực hiện các quy trình, thủ tục xem xét bãi nhiệm đại biểu Quốc hội.
Đối với đồng chí Phan Thị Mỹ Thanh theo quy định của pháp luật.